Tại Vĩnh Long, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh trao huân chương lao động hạng nhất cho các cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Dịp này còn có 9 cá nhân và tập thể được nhận huân chương lao động hạng nhì của Chủ tịch nước.
Tỉnh ủy trao tặng 53 huy hiệu Đảng cho các đồng chí cao niên tuổi Đảng trong tổng số 208 huy hiệu Đảng trong đợt ngày 3 tháng 2 năm 2020.
Sáng cùng ngày, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến dự lễ khánh thành công trình cầu Phú Thạnh A, xã Phú Quế, huyện Long Hồ và trao tặng bảng tượng trưng là 200 suất học bổng trị giá 200 triệu đồng cho 200 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.